Bộ Ngoại giao Nga đã đưa 40 nhân viên ngoại giao Đức vào danh sách những người không được hoan nghênh.
Nhằm trả đũa động thái tương tự trước đó của Berlin.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Nga nêu rõ là quyết định trên được đưa ra sau khi Đức trục xuất một lượng.
Đáng kể nhân viên tại Đại sứ quán Nga ở Berlin. Trước đó, Bộ Ngoại giao Nga đã triệu đại sứ Đức.
Tại Moscow tới thông báo về quyết định trên. Trong một diễn biến khác, một quan chức Mỹ cho hay.
Các nhà ngoại giao của Washington có thể quay trở lại Ukraine làm việc trong tuần này.
Cùng ngày, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã đề cử bà Bridget Brink, hiện đang là đại sứ Mỹ tại Slovakia.
Giữ chức tân đại sứ Mỹ tại Ukraine, vị trí đã bị bỏ trống kể từ năm 2000.
Đề cử cho vị trí đại sứ Mỹ tại Ukraine cần được Thượng viện Mỹ thông qua.